Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Đời sống văn nghệ của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm Ngày tiếng Nga quốc tế và ngày sinh Đại thi hào Pushkin, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga đã tổ chức tuần lễ tiếng Nga tại Việt Nam. Đây là hoạt động được tổ chức thường niên nhằm phổ biến.
Và củng cố vị trí của tiếng Nga nói riêng và văn hóa Nga nói chung. Trước khi đến với chương trình này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa nổi bật khác cũng diễn ra trong tuần qua.
Festival biển lần thứ 8 muốn giới thiệu với bạn bè trong nước và quốc tế hình ảnh về một vùng đất đầy năng động, tích cực hội nhập.
Mở rộng đoàn kết, hữu nghị và hợp tác quốc tế với bạn bè Nam Châu bốn biển.
Bằng chính những giá trị bản sắc văn hóa truyền thống của Việt Nam nói chung và của quê hương Nha Trang, Khánh Hòa nói riêng.
Với 50 hoạt động lễ hội, văn hóa, thể dục thể thao, kinh tế và hội thảo khoa học, Festival biển lần này tăng cường sự hòa quyện.
Giữa sắc màu văn hóa truyền thống và hiện đại của dân tộc Việt Nam và của bạn bè quốc tế.
Hầu hết các hoạt động được tổ chức theo hướng mở, tăng tính tương tác với cộng đồng để người dân và du khách có thể trực tiếp tham gia vào các hoạt động của lễ hội.
Festival biển Nha Trang Khánh Hòa 2017 còn có sự tham gia biểu diễn của các đoàn nghệ thuật quốc tế đến từ Tây Ban Nha, Pháp, Hàn Quốc, Australia và Nga.
Vừa qua, tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 40 năm Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam.
Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam được thành lập vào năm 1977, đóng vai trò then chốt trong tiến trình hợp tác chặt chẽ giữa Việt Nam với UNESCO.
Được thể hiện rõ nét thông qua việc triển khai thành công nhiều chương trình của UNESCO tại Việt Nam, quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam đến với thế giới.
Trong 40 năm qua, Việt Nam đã được UNESCO công nhận.
Danh hiệu gồm 8 di sản thiên nhiên và văn hóa thế giới, 11 di sản phi vật thể của thế giới, 6 di sản tư liệu, 9 khu dự trữ quyển sinh thế giới và một công viên địa chất toàn cầu.
Với những đóng góp tích cực, có thể khẳng định Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy thành tích đạt được, đóng góp thiết thực vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Vừa qua tại khu di tích Dinh Chấn Thanh Chiêm, tỉnh Quảng Nam.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ kỷ niệm 415 năm Dinh Trấn Thanh Chiêm 1602-2017 và đón nhận bằng công nhận di tích quốc gia.
Theo sử sách ghi lại, năm 1602, chúa Tiên Nguyễn Hoàng đã cho dựng dinh trấn Quảng Nam ở Thanh Chiêm, mở đầu cho sự phát triển thịnh vượng của xứ Đàng Trong trong suốt 2 thế kỷ.
Hơn 400 năm tồn tại, dinh trấn Thanh Chiêm có vai trò quan trọng trong việc mở cõi về phương Nam của dân tộc Việt.

Cũng ghi nhận vùng đất Thanh Chiêm đã để lại những dấu ấn quan trọng, được xem là chiếc nôi ra đời của chữ quốc ngữ.
Lễ kỷ niệm 415 năm dinh trấn Thanh Chiêm với nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao, giới thiệu trưng bày các tài liệu về dinh trấn Thanh Chiêm và chữ quốc ngữ.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Công ty Cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam phối hợp với Trung tâm Văn hóa Pháp ra mắt tập truyện ngắn về đề tài lịch sử với nhan đề.
Con chim phụng cuối cùng của tác giả trẻ Nguyễn Thị Kim Hòa.
Lần đầu tiên thể nghiệm ở đề tài lịch sử, nữ tác giả trẻ đến từ Ninh Thuận đã nhận được những phản hồi tích cực từ phía độc giả.
Cuốn sách kể câu chuyện về số phận của những người phụ nữ trong lịch sử Việt Nam.
Dẫu là một bà phi uy quyền hay một cung nhân bình thường, một công chúa hay một dân nữ, là nàng công chúa Việt Nam hay công chúa Chiêm.
Tất cả đều chung một nỗi bi ai, đó là không bao giờ được sống thật với con người mình, không thể quyết định số phận mình.
Hạnh phúc của những người phụ nữ thời phong kiến mong manh và phụ thuộc.
Chín truyện ngắn là chín mảnh ghép giúp độc giả hình dung được lịch sử đầy biến thiên của dân tộc. Thường những người phụ nữ mà viết về lịch sử thì đặc biệt là cả Nguyễn Thị Kim Hoàn nữa, thì các chị không thiên về đi vào những sự kiện lớn và những nhân vật mà tầm vóc và.
Rời non lấp biển những cái vấn đề lớn lao, trọng đại của quốc gia dân tộc.
Mà thường là người phụ nữ viết lịch sử là đi vào tâm trạng, chọn vào những cái đời thường, những cái góc khuất, những cái tâm trạng, những cái được mất của người phụ nữ trong lịch sử.
Từng giành giải nhất cuộc thi truyện ngắn văn nghệ quân đội 2013-2014, giải nhất cuộc vận động sáng tác văn học thiếu nhi Việt Nam Đan Mạch.
Nguyễn Thị Kim Hòa là một cái tên gây được sự chú ý trong số những người viết văn trẻ những năm gần đây.
Lần đầu tiên giới thiệu đến độc giả một tập truyện ngắn về đề tài lịch sử, thế nhưng cơ duyên đưa chị đến với đề tài này đã có từ 3 năm trước.
Đây không phải là cái ý định bộc phát, nó xuất phát từ cái cuộc thi văn nghệ quân đội 3 năm trước.
Khi đó tôi đã đoạt giải bằng hai cái truyện ngắn lịch sử mà cả hai truyện ngắn đều về đề tài phụ nữ trong lịch sử.
Từ hai cái truyện ngắn đó thì tôi đã cố gắng triển khai và hoàn thành một tập truyện.
Về thân phận của người phụ nữ trong sóng cả lịch sử.
Thông điệp lớn nhất trong tập truyện này của tôi đó chính là về những bi kịch của người phụ nữ trong lịch sử.
Có thể nói đó là chúng ta đã từng nhìn lịch sử bằng những cái gương mặt đàn ông, những cái cuộc chiến.
Rồi những người đàn ông ra trận, những lịch sử mạnh mẽ hào hùng.
Nhưng chúng ta đã từng nhìn lịch sử ở cái góc nhìn của đàn bà chưa?
Những người phụ nữ mang cái thân phận rất bi kịch, những đau xót rất đời vì những cuộc chiến đã gây ra.
Việc để tâm vào việc trau chuốt của câu chữ của Hòa nó thể hiện một cái sức lao động và cái sức sáng tạo cũng rất là mạnh mẽ.
Bởi vì chúng ta quen đọc theo những cái lối rất đơn giản thông thường.
Nhưng đôi khi chúng ta nhưng khi Hòa cách sử dụng ngôn ngữ của Hòa.
Họ đặt những cái cụm từ, những cái câu chữ rất là đặc biệt thì nó cũng tạo nên cái sự va đập giữa những ngôn ngữ với nhau.
Và tạo nên những cái nét nghĩa mới, thậm chí còn bên ngoài văn bản nữa.
Thì tôi thì đánh giá đấy là một cái sự sáng tạo của Kim Hòa và cho thấy một cái nỗ lực lao động nghiêm túc.
Tại buổi ra mắt cuốn sách, nhiều câu chuyện thú vị và xúc động xoay quanh tác phẩm.
Về chặng đường đến với văn chương nhiều trắc trở của cô gái trẻ đầy đam mê và bản lĩnh Nguyễn Thị Kim Hòa đã được chia sẻ.
Tác giả Nguyễn Thị Kim Hòa, sinh năm 1984 tại Ninh Thuận, là một cây bút trẻ đầy tiềm năng.
Được giới văn chương và độc giả yêu mến vì tấm gương nỗ lực vượt lên số phận.
Di chứng của cơn sốt khi còn nhỏ khiến chị bị liệt hẳn tay phải và một phần tay trái.
Trước Con chim phụng cuối cùng, chị từng xuất bản các tập truyện ngắn như Nho đắng, Đỉnh khói.
Ngoài cửa sổ nắng tan, Chuyện dài cơn lũ vẫn chưa qua, Tản văn sa mạc và những vệt nhớ.
Thưa quý vị và các bạn, tuần qua tại Hà Nội, nhân dịp.
Kỷ niệm các ngày lễ trọng đại của nước Nga, ngày sinh đại thi hào Pushkin và ngày tiếng Nga.
Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội tổ chức tuần lễ tiếng Nga 2017 tại Việt Nam.
Nhằm phổ biến rộng rãi tiếng Nga tại Việt Nam và tăng cường giao lưu văn hóa giữa nhân dân hai nước Việt Nga.
Trong bài phát biểu tại lễ khai mạc, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam.
Vnuskov nhấn mạnh rằng, đối với nhiều thế hệ người Việt Nam, tiếng Nga không chỉ là biểu tượng chiến đấu.
Cho độc lập và tự do trong quá khứ mà nó còn là công cụ phát triển trong tương lai.
Nhờ sự làm việc cần mẫn của các nhà Nga ngữ học, nhà phiên dịch và giáo viên.
Người dân Việt Nam đã được quen với văn học Nga nói riêng và văn hóa Nga nói chung.
Ngày mùng 6 tháng 6 là ngày tiếng Nga quốc tế.
Thì cái hoạt động này liên quan không những là để tuyên truyền phổ biến tiếng Nga ở các nước.
Trong đó và cụ thể trong những ngày này là ở Việt Nam và các nước khác nữa.
Cùng trong thời điểm này thì để tuyên truyền phổ biến tiếng Nga.
Và đồng thời ngôn ngữ của Pushkin, của nhà văn Nga vĩ đại, nhà thơ Nga vĩ đại.
Nhà thơ Nga vĩ đại đấy, thì cũng được phổ biến trong cái đợt này.
Và chúng ta thấy tức là trong cái hội thảo này đấy.
Có những cái mảng đề tài mà việc giảng dạy ngoại ngữ gắn với văn học Nga.
Tham dự tuần lễ tiếng Nga tại Việt Nam có các giảng viên tiếng Nga đến từ nhiều trường đại học nổi tiếng của Nga.
Như trường Đại học Tổng hợp Quốc gia Tomsk, trường Đại học Tổng hợp Quốc gia Saint Petersburg.
Trường Đại học Tổng hợp Hữu nghị các dân tộc Nga.
Trong khuôn khổ tuần lễ tiếng Nga diễn ra tại các buổi hội thảo, tọa đàm, tổ chức.
Các lớp dạy mẫu nhằm trao đổi phương pháp giảng dạy.
Tiếng Nga giữa các giảng viên của các trường đại học Nga và các nhà Nga ngữ, giảng viên, giáo viên, phiên dịch và ngữ văn Nga của Việt Nam.
Đây là một cái cơ hội rất lớn dành cho các bạn sinh viên.
Ở đây là mở ra nhiều những cái gọi là những cái điều bí mật mà từng nhiều học sinh cũng như sinh viên Việt Nam chưa từng được thấy.
Và đây cũng là một cái gọi là điểm nhấn để cho các bạn ấy có thể mở mang thêm được kiến thức.
Hiện tại thì có rất nhiều bạn sinh viên học tại trường hữu nghị các dân tộc Nga, trường RUDN.
Các bạn ấy nói tiếng Nga rất là tốt.
Hiện tại thì có 168 sinh viên học tại đó.
Và có nhiều bạn thì học tại khoa Y tại trường Hữu nghị các dân tộc Nga.
Các bạn nói tiếng Nga rất là tốt và cũng giúp đỡ các giáo viên, cũng giúp đỡ cô rất là nhiều trong cái việc mà phiên dịch khi mà bà không thể hiểu được tiếng Việt.
Tiếng Nga đối với trường Đại học Luật Hà Nội của chúng tôi thì độ khoảng gần 10 năm trở lại đây thì sinh viên đăng ký học tiếng Nga rất nhiều.
Và các em cũng rất yêu mến tiếng Nga.
Và hàng năm các em có những suất được đi học bổng tại Liên bang Nga.
Làm cho động lực mà các em đăng ký học tiếng Nga rất nhiều.
Trong dịp này, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội đã tổ chức buổi giới thiệu tài liệu về phương pháp hiện đại giảng dạy tiếng Nga như một ngoại ngữ của nhà xuất bản tiếng Nga dành cho các khóa học.
Đây là những tài liệu mới nhất và vô cùng hữu ích cho việc giảng dạy và học tập tiếng Nga như một ngoại ngữ đối với giáo viên và học sinh Việt Nam.
Năm nay thì là cũng có một phần đặc biệt của cả chương trình.
Một triển lãm sách vừa bán sách.
Đó là một cái điều mới.
Trước đây thì các thầy cô giáo trong khi tham gia cái tuần lễ tiếng Nga hàng năm tổ chức thì khi nào cũng đề nghị Trung tâm Văn hóa Nga lưu ý và năm nay năm tới thì tổ chức một triển lãm sách nào đấy với sách giáo khoa mới ra hay là những sách bổ sung để có thể áp dụng trong quá trình giảng dạy tiếng Nga tại Việt Nam.
Điểm nhấn của tuần lễ chính là các hoạt động nhân dịp kỷ niệm ngày sinh của đại thi hào Pushkin.
Nhân kỷ niệm ngày sinh của đại thi hào Nga Pushkin, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga đã tổ chức Dạ hội Pushkin.
Đây là hoạt động thường niên nằm trong khuôn khổ tuần lễ tiếng Nga nhằm tôn vinh nhà thơ Pushkin, văn học Nga nói riêng và văn hóa Nga nói chung.
Pushkin có thể nói là một trong những cái tác giả được người Việt Nam, được các thế.
Và cái việc mà chúng ta thường xuyên tham gia tổ chức được những cái.
Những ngày hội về văn hóa Nga, văn học Nga nói chung và tiếng Nga ở Việt Nam này là hết sức quý báu, hết sức đáng duy trì, đáng phát.

Pushkin năm nay bao gồm nhiều hoạt động phong phú, hấp dẫn như triển lãm tranh Pushkin trong thế giới minh họa.
Trưng bày 50 bức tranh của 6 họa sĩ hàng đầu và những bức họa của chính Pushkin về cuộc đời và sự nghiệp văn chương của mình.
Hôm nay trình bày thì minh họa của 6 họa sĩ và cũng có một số minh họa mà Pushkin tự vẽ.
Cái đấy thì cũng rất là hay và cũng có thể hiểu qua những minh họa đó về những tác phẩm mà Pushkin đã viết.
Và qua những minh họa đó cũng có thể hiểu thì là Pushkin muốn mang những ý tưởng gì và để lại những ý tưởng gì cho thế hệ của chúng ta đang ở.
Trong khuôn khổ dạ hội Pushkin, khán giả đã được thưởng thức các tác phẩm văn học của Pushkin dưới nhiều thể loại.
Đọc thơ Pushkin, vở kịch Ông lão đánh cá và con cá vàng.
Hợp ca Tôi yêu em phổ thơ Pushkin do nhóm Bạch Dương thể hiện với những tiết mục hát múa mang đậm dấu ấn văn hóa Việt Nga.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng đã trao giải cho 8 thí sinh xuất sắc nhất trong cuộc thi tìm hiểu về chuyện cổ tích của Pushkin.
Hỏi về chuyện của Pushkin, về các truyện cổ tích và tập trung nhiều về chuyện của vua Santan. Thì em nghĩ là đây là một cơ hội rất là tốt để mình có thêm những cái hiểu biết về bên ngoài, về văn học Nga, về văn hóa Nga. Khi mà tham gia cuộc thi tìm hiểu về Pushkin thì ban đầu thì em cũng hơi bỡ ngỡ, nhưng mà bởi vì hầu như là những thông tin được đề ra và những cái trên mạng để mình tìm hiểu thì hầu như bằng tiếng Nga, thì em cũng phải mất một chút thời gian để dịch ra tiếng Việt để làm bài ạ. Thì nhưng mà khi mà công sức mình bỏ ra như thế và được đền đáp lại bằng việc mình được đạt giải thì cũng cảm thấy rất là vui mừng và được xứng đáng. Với các hoạt động khoa học và văn học nghệ thuật phong phú, tuần lễ tiếng Nga là một nhịp cầu để văn hóa Nga Việt càng thêm gắn bó. Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây. Mọi ý kiến đóng góp.